Hiện tại bộ phận không khí lạnh ở phía Bắc vẫn đang di chuyển xuống phía Nam.
Nên dự báo khoảng từ đêm nay sẽ tác động đến khu vực vùng núi phía Bắc của nước ta.
Gây ra mưa rào rải rác, cùng với đó nền nhiệt độ giảm nhanh, trời chuyển rét.
Mức nhiệt độ đêm nay và ngày mai tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ là từ 14 đến 21 độ.
Sau đó khi đã nằm trọn trong khối không khí lạnh thì trời sẽ chuyển tạnh giáo hơn.
Nhưng nền nhiệt độ vẫn tương đối thấp.
Sao đến ngày 14, khi không khí lạnh suy yếu, nền nhiệt mới có xu hướng tăng nhẹ trở lại.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, từ đêm nay thì mưa cũng sẽ tăng lên ở diện giải rác.
Cùng với đó nền nhiệt độ giảm nhẹ, giao động ở mức là 14 đến 22 độ, trời rét.
Sang ngày mai trời chuyển tạnh giáo nhưng nền nhiệt độ vẫn khá thấp.
Đến khoảng ngày 14, khi không khí lạnh lệch đông và suy yếu thì nền nhiệt độ tại đây mới tăng nhẹ trở lại.
Lưu ý một chút là trong khoảng chiều tối ngày 15, khu vực Tây Bắc sẽ có mưa rào rải rác.
Do sự xuất hiện của hội tụ gió khiến cho đường trơn trượt và tầm nhìn xa giảm.
Gây bất lợi cho các hoạt động lưu thông của người dân tại đây.
Tại khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong đêm nay cũng sẽ có mưa do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Sau đó mưa sẽ giảm nhanh ở gần phía bắc của khu vực.
Còn phần từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế thì vẫn có mưa nhưng lượng mưa không quá lớn.
Về nhiệt độ đêm nay và ngày mai tại khu vực này là từ 15 đến 22 độ, trời rét.
Sau đó từ ngày 14 khi không khí lạnh suy yếu.
Nên nhiệt độ tại đây sẽ tăng trở lại.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên cũng có mưa rải rác cho đêm nay và ngày mai.
Phần còn lại thuộc khu vực Nam Trung Bộ thì chỉ có mưa vài nơi.
Sau đó diện mưa cũng sẽ có xu hướng thu hẹp hơn.
Về tình hình nhiệt độ thì nền nhiệt trên toàn khu vực giảm không đáng kể.
Đạt ở mức là 21 hai mươi chín độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên, thời tiết tại đây khá ổn định với nhiệt độ ít biến động.
Mưa chỉ xuất hiện vài nơi, nhìn chung là khá thuận lợi cho các hoạt động dân sinh và lưu thông của người dân.
Nhiệt độ về đêm và sáng sẽ có xu hướng giảm hơn.
Từ 15 đến 18 độ, có nơi thấp hơn.
Còn ban ngày thì nhiệt độ đạt ở mức là 27 ba mươi độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, thời tiết trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới tại đây.
Chưa có nhiều biến động, phổ biến là ít mưa và có nắng vào ban ngày.
Với mức nhiệt giao động trong khoảng là từ 22 đến 34 độ.
Riêng tại khu vực miền Đông của Nam Bộ có nơi trên 34 độ và có nắng nóng cục bộ.